Các bác sĩ tại Pháp đã phát hiện 15 trẻ mắc chứng viêm động mạch vành nghi có liên quan đến dịch COVID-19.
Hội chứng lạ này cũng đã được ghi nhận tại Italia, Tây Ban Nha, Anh và Thụy Sĩ.
Các trường hợp được ghi nhận thường bị sốt cao, gặp các vấn đề về tiêu hóa và viêm động mạch vành.
Ảnh hưởng đến việc cung cấp máu cho tim, dẫn đến nguy cơ tim thiếu máu cục bộ.
Mặc dù hiện chưa có đủ bằng chứng để xác nhận mối liên quan giữa căn bệnh trên.
Với đại dịch COVID-19 đang lây lan trên toàn cầu.
Song Bộ trưởng Véran cho biết Pháp đang xem xét một cách rất nghiêm túc.
Hiện ông đã hối thúc các chuyên gia thu thập thêm nhiều dữ liệu liên quan.
Do một số bệnh nhi ở Pháp và Anh được xác định dương tính với virus SARS-CoV-2.